Thưa quý vị, cuối giờ chiều nay, ngay sau khi tới thủ đô Bắc Kinh, bắt đầu chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao đã tới thăm cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Gặp gỡ bà con cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ vui mừng khi lần đầu tiên thăm chính thức Trung Quốc trên cương vị Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Theo lời mời của Ủy viên trưởng Nhân đại toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng diễn ra sau chuyến thăm có ý nghĩa lịch sử của hai đồng chí lãnh đạo cao nhất Đảng, Nhà nước hai nước.
Là chuyến thăm Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và chuyến thăm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đến Việt Nam tháng 12 năm 2023.
Nhấn mạnh ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm lần này trong việc duy trì đà tiếp xúc cấp cao, trao đổi chiến lược cấp cao giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong chuyến thăm lần này, Quốc hội Việt Nam và Nhân đại toàn quốc Trung Quốc.
Sẽ ký thỏa thuận hợp tác mới, thiết lập cơ chế hợp tác liên nghị viện giữa cơ quan lập pháp hai nước do hai chủ tịch đồng chủ trì.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và biểu dương những đóng góp quan trọng của Đại sứ quán Việt Nam.
Và cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc đối với quan hệ hai nước, mong muốn Đại sứ quán Việt Nam tiếp tục triển khai.
Và thúc đẩy triển khai hiệu quả hơn nữa các cơ chế hợp tác hiện có giữa hai nước.
Chú trọng nghiên cứu kinh nghiệm của Trung Quốc trong xây dựng thể chế, quản trị đất nước.
Cùng với quan hệ hai nước ngày càng phát triển mạnh mẽ, số lượng người Việt Nam tại Trung Quốc sẽ ngày càng tăng.
Vì vậy, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị Đại sứ quán Việt Nam và các tổng lãnh sự đã quan tâm rồi.
Phải quan tâm hơn nữa đối với công tác người Việt Nam tại Trung Quốc, quan tâm phát triển công tác hội đoàn để cộng đồng ta đông nhưng phải mạnh.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị quan tâm đến công tác hội đoàn của cộng đồng.
và đề nghị quan tâm đến công tác hội đoàn của cộng đồng
chủ tịch quốc hội vương đình huệ đề nghị đại sứ quán việt nam và các tổng lãnh sự đã quan tâm rồi
và đề nghị quan tâm đến công tác hội đoàn của cộng đồng
chủ tịch quốc hội vương đình huệ đề nghị đại sứ quán việt nam và các tổng lãnh sự đã quan tâm đến công tác hội đoàn của cộng đồng
Mặc dù thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội liên tục ra quân xử lý tình trạng người điều khiển xe máy đi vào đường cao tốc Đại lộ Thăng Long.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn thiếu ý thức, vô tư đi vào, gây mất an toàn giao thông và đã xảy ra những vụ tai nạn thương tâm.
Giải ngân vốn đầu tư công là nhiệm vụ hết sức quan trọng nhằm xây dựng kết cấu hạ tầng xã hội, thu hút đầu tư, thúc đẩy sản xuất và phát triển kinh tế.
Thanh Hóa luôn chỉ đạo quyết liệt, chủ động tháo gỡ mọi khó khăn, đẩy nhanh tiến độ các dự án đầu tư và tiến độ giải ngân vốn đầu tư công theo đúng kế hoạch.
Dự án đường Phúc Ngư Giang Sơn là công trình trọng điểm của huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Theo kế hoạch, tuyến đường dài 2,1 km này sẽ hoàn thành vào cuối năm nay.